Từ hôm đấy là đến giờ không thấy về nữa mà không thấy nói gì lại với gia đình nữa.
Như nhà em ấy là từ sau khi thi công là đội thi công phá đá nổ mìn là sau khoảng độ 2-3 tháng nổ mìn là gia đình là thấy xuất hiện các vết nứt nhỏ.
Sau đó cũng có đơn kiến nghị lên xã để giảm thiểu cái lượng thuốc nổ đi, nhưng mà cũng gọi là cũng thấy là bên thi công là vẫn nổ, cái lượng không thấy giảm đi chút nào.
Và sau một thời gian là có mưa là gia đình cũng thấy xuất hiện là có vết nứt ở trên mái, là cũng thấy dột nhà với lại các vết nứt nhỏ dài kéo theo xung quanh các tường nhà nó.
Trước là làm nhà là làm lâu rồi nhưng mà không có vỡ nứt gì.
Chỉ có thi công con đường này là nó gần nhà quá là nó bắn mìn rồi lu nó mới lở móng mới vỡ nhà thôi.
Chỉ có vậy thôi mà cũng viết đơn rồi nhưng mà không có ai giải quyết.
Không ở được chứ, phải chạy chỗ khác, nó rung như võng ấy chứ. Tất cả như này là cứ rầm rầm rầm rầm.
Để làm rõ những nội dung người dân phản ánh, chúng tôi đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân huyện.

Tại buổi làm việc, huyện này cũng cho biết việc áp đơn giá bồi thường đất tại địa phương có điều chỉnh giảm đi theo tình hình chung của toàn tỉnh Hòa Bình.
Điều chỉnh giảm đấy, báo cáo đồng chí là điều chỉnh giảm đi.
Vì là trên cơ sở là lấy ý kiến của các ngành tài chính, tài nguyên, thuế và một số các ngành của tỉnh và xin ý kiến của các huyện.
Thì báo cáo các đồng chí là cái giá đất nông nghiệp của tỉnh Hòa Bình nói chung là cao hơn một số các huyện lân cận.
Cho nên là cái việc mà giảm để thu hút đầu tư, báo cáo chính là.
Hai nữa là cái việc này thì báo cáo đồng chí là cũng đã được các ngành của tỉnh đề xuất.
Cũng theo Ủy ban nhân dân huyện Yên Thủy, huyện đã tuân thủ nghiêm trình tự thu hồi đất và hỗ trợ bồi thường.
Tuy nhiên, việc chính quyền xã thực hiện như thế nào thì Ủy ban nhân dân huyện không nắm rõ.
Điều này khiến cho nhiều thông tin liên quan đến quyền và nghĩa vụ người dân không được công khai, phổ biến kịp thời.
Đồng thời, huyện cũng phủ nhận việc.
Chuyển đổi từ đất ở nông thôn sang đất trồng cây lâu năm cho người dân.
Khi được hỏi về những số liệu không đồng nhất giữa đất ở nông thôn và đất trồng cây lâu năm.
Tại thông báo số 72 với các quyết định thu hồi đất và bồi thường.
Đại diện Ủy ban dân huyện Yên Thủy cho rằng thông báo trên không được tính làm căn cứ chính xác để tiến hành các thủ tục.
Giữa cái thông báo và cái quyết định thu hồi đất là hai cái đó.
Một cái là dự lệnh và một cái là cái quyết định.
Đấy mới là cái chính thức.
Tuy nhiên, trong văn bản số 11 ban hành tháng 8 năm 2019 của Hội đồng Bồi thường, Hỗ trợ và Tái định cư huyện.
Thông báo số 72 này lại được lấy làm căn cứ tiến hành bồi thường, hỗ trợ dự án.
Tiếp đó, đối với một loạt các nội dung liên quan đến sai số trong việc điều chỉnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Các cơ quan chuyên môn của huyện Yên Thủy cũng không giải thích được.
Thậm chí tất cả đại diện của Ủy ban dân huyện trong buổi làm việc.
Cũng không nắm được quy định của pháp luật về thời hạn thu giữ, điều chỉnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của người dân.
Đối với việc xử lý những ảnh hưởng của quá trình thi công.
Thì là trách nhiệm của nhà thầu, chính quyền địa phương không can thiệp được.
Nhà thầu phải đảm bảo quá trình tổ chức triển khai thực hiện.
Thế còn đối với huyện thì cũng công tác tuyên truyền để người dân người ta cũng thấy được.
Và nhà thầu thì cũng có thể chấp nhận được.
Ví dụ anh hỗ trợ cho bà con như thế nào để vôi ve được những chát chít lại.
Nó đảm bảo cho cái nghĩa là cái công năng để người dân sử dụng cho nó đảm bảo yên ổn cho người dân.
Còn cái đấy thì nó phụ thuộc vào cái đơn vị thi công thôi.
Cái này thì cũng huyện cũng không can thiệp cái cụ thể những cái vấn đề đó.
Một dự án trọng điểm hàng trăm tỷ đồng.
Chỉ riêng huyện Yên Thủy đã có gần 600 hộ dân bị ảnh hưởng.
Với số tiền bồi thường lên đến 40 tỷ đồng.
Vậy nhưng, văn bản và số liệu báo cáo thì không đồng nhất.
Nhiều mập mờ không được làm sáng tỏ.
Chính quyền thì dường như thờ ơ với chính sự an toàn trong ngôi nhà che nắng, che mưa của người dân.
Khiếu nại của người dân huyện Yên Thủy biết đến bao giờ mới được giải quyết?